Trong đời sống đồng bào vùng cao ở Sơn La. Trong phần tin quốc tế, Anh lục soát máy bay Aeroflot của Nga.
Tổng thống Mỹ đe dọa trì hoãn thực thi FTA với Hàn Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, trong hai ngày 30 và 31 tháng 3, đoàn đại biểu Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Do đồng chí Nhọt Kẹo Mạn Ni Suphanuvong, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc, hai bên đã trao đổi thông tin kinh nghiệm trong công tác phát triển mặt trận Tổ quốc.
Đồng chí Nhọt Kẹo Mạ Ni Su Phan Nu Vông bày tỏ sự tin tưởng vào tình đoàn kết của hai dân tộc Việt Nam Lào.
Mong muốn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục giúp đỡ mặt trận Lào xây dựng đất nước về kinh nghiệm trên các mặt lý luận cũng như thực tiễn.
Trong hoạt động công tác mặt trận.
Trước đó, đoàn đại biểu Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã đến tỉnh Phú Thọ và Tuyên Quang.
Dâng hương tại Lán Nà Nưa, đình Tân Trào, thăm di tích cây đa Tân Trào thuộc quần thể khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Thăm khu di tích lịch sử cách mạng Lào, thôn Đá Bàn và thôn Làng Ngòi, xã Mỹ Bằng, Yên Sơn.
Sáng 31 tháng 3, tỉnh Quảng Ngãi đã khởi công dự án xây dựng thành phố giáo dục quốc tế IEC.
Đây là thành phố giáo dục quốc tế đầu tiên tại Việt Nam.
Mở ra cơ hội học tập trong môi trường chuẩn quốc tế cho học sinh tỉnh Quảng Ngãi và các tỉnh thành khu vực miền Trung.
Dự lễ khởi công có Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Dự án thành phố giáo dục quốc tế IEC có tổng vốn đầu tư hơn 1 tỷ đồng, xây dựng trên diện tích gần 10 ha.
Đây là đặc khu giáo dục tiên phong duy nhất tại Việt Nam mang đẳng cấp quốc tế, đào tạo các bậc học từ mầm non đến tiến sĩ.
Học sinh sẽ được trải nghiệm các chương trình quốc tế theo hệ chất lượng cao.
Song ngữ và hệ quốc tế hoàn toàn.
Thành phố giáo dục quốc tế, đáp ứng nhu cầu học tập cho 6 học sinh các tỉnh thành khu vực miền Trung.
Hiện miền Trung đang phát triển mạnh, thu hút nguồn nhân lực, chuyên gia ở các khu kinh tế, khu công nghiệp.
Vì vậy, dự án giáo dục này sẽ đáp ứng nhu cầu giáo dục chất lượng của con em cán bộ công nhân viên ở các khu kinh tế và khu công nghiệp.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp, Việt Nam tăng cường mở rộng hợp tác quan hệ quốc tế để phát triển nhân lực.
Đào tạo đội ngũ chuyên gia đầu ngành cho các ngành trọng điểm.
Dự kiến, dự án sẽ hoàn thành vào tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Sáng 31 tháng 3, tại thành phố Phan Thiết, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận phối hợp với tỉnh đoàn Bình Thuận.
Tổ chức ra quân thực hiện chiến dịch Hãy làm sạch biển năm 2018.
Với sự tham gia của 300 cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng, công an.
Cùng lực lượng đoàn viên thanh niên và học sinh trên địa bàn tỉnh.
Chiến dịch đặt mục tiêu phát huy vai trò xung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Và các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng trong việc bảo vệ môi trường.
Tích cực vận động nhân dân bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo.
Ngay sau lễ phát động, các đại biểu đã tham gia dọn dẹp và thu gom rác tại khu vực bờ biển Đồi Dương.
Thương Chánh, một số tuyến đường xuống biển và tổ chức đi tuyên truyền cổ động bảo vệ môi trường biển.
Dọc theo các tuyến đường chính của thành phố Phan Thiết.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận cũng đã trao tặng 100 lá cờ Tổ quốc.
Và 20 áo phao cho ngư dân ở địa phương thường xuyên tham gia hoạt động khai thác đánh bắt hải sản trên biển.
Sáng 31 tháng 3 tại khu vực Vịnh Cát Bà, thành phố Hải Phòng.
Tổng cục Thủy sản phối hợp với Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Phòng.
Tổ chức lễ cầu ngư, ra quân khai thác vụ cá nam.
Thả con giống tái tạo nguồn lợi thủy sản năm hai nghìn.
Lễ cầu ngư là một nghi thức mang tính cộng đồng với mong ước cầu cho mưa thuận gió hòa.
Con người khỏe mạnh, tôm cá sinh sôi, ngư dân gặp nhiều may mắn.
Đáp ứng nhu cầu tự do tín ngưỡng của nhân dân miền biển Cát Hải.
Hơn 10 vạn con giống, trong đó có 9 vạn con tôm các loại và 1 vạn cá giống.
Cùng hàng vạn con giống nhuyễn thể do các Phật tử thành phố Hải Phòng đóng góp.
Được tiến hành thả xuống vùng biển Vịnh Cát Bà.
Thưa quý vị và các bạn, từ không đến có, từ nhỏ đến lớn, từ thô sơ đến hiện đại.
Truyền thống vượt khó vươn lên của bộ đội pháo cao xạ đã được ôn lại đầy ý nghĩa.
Tại buổi gặp mặt kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống bộ đội pháo cao xạ.
Ngày 1 tháng 4 năm 1953, ngày 1 tháng 4 năm 2018 diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Trước yêu cầu đòi hỏi cấp thiết, cần phải có lực lượng phòng không mạnh.
Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Tháng 4 năm 1953, Trung đoàn pháo cao xạ đầu tiên được thành lập. Ngay sau đó.
Trung đoàn đã hành quân sang nước bạn để huấn luyện và tiếp nhận vũ khí mới.
Trong thời gian rất ngắn, đầu năm 1954, trung đoàn đã cơ động về tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Dòng giã 9 đêm, bộ đội pháo cao xạ đã bắn rơi 52 trên tổng số 62 máy bay Pháp bị quân và dân ta tiêu diệt.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc của bộ đội phòng không.
Vượt qua muôn vàn khó khăn, gian khổ.
Càng đánh càng mạnh, càng thắng, càng trưởng thành, bộ đội pháo cao xạ đã trở thành lực lượng nền tảng.
Rộng khắp, có vai trò cực kỳ quan trọng trong đội hình của Quân chủng Phòng không Không quân.
Những câu chuyện xúc động, những bài học kinh nghiệm về xây dựng tổ chức lực lượng và nghệ thuật tác chiến phòng không.
Được những cựu chiến binh chia sẻ còn nguyên giá trị, tiếp tục được vận dụng sáng tạo trong giai đoạn hiện nay.
Ngày 31 tháng 3, chương trình giao lưu gặp gỡ lưu học sinh Lào do Học viện Ngoại giao, Đại học Ngoại thương.
Đại học Giao thông Vận tải, Đại học Luật và Đại học Văn hóa vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là một trong những sự kiện hướng tới kỷ niệm ngày thành lập Thanh niên Nhân dân Cách mạng Lào ngày 14 tháng 4 năm 1955.
Và thúc đẩy mối quan hệ đặc biệt toàn diện giữa thanh niên hai nước Lào và Việt Nam.
Phạm Thị Thảo Nguyên, sinh viên Học viện Ngoại giao.
Cảm thấy rất thích thú vì được tham dự chương trình giao lưu gặp gỡ đoàn thanh niên lưu học sinh Lào tại Hà Nội.
Được thưởng thức những món ăn truyền thống của Lào, được đến thăm các gian hàng trang trí đậm chất văn hóa Lào.
Thảo Nguyên phần nào hiểu hơn về văn hóa của đất nước láng giềng Lào tươi đẹp.
Đây là một hoạt động rất là có ý nghĩa với Việt Nam nói chung và với nước Lào nói riêng.
Và cái hoạt động này thúc đẩy cái tình đoàn kết anh em của mọi người, giúp người Việt có thể hiểu nhiều hơn về văn hóa Lào.
Và đồng thời cũng thúc đẩy cái mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Còn với anh Nguyễn Quang Huy, lần đầu tiên được tham gia chương trình này là sự trải nghiệm rất thú vị.
Thì nói chung là hôm nay đến đây thì là nói chung là tôi cũng thấy có nhiều cái gian trại của người Lào đấy thì là cũng thấy văn hóa cũng đa dạng, nhiều cái đồ ăn rồi cái đồ trang trí nó cũng kiểu là phong phú, nó khác khác với văn hóa của người Việt mình một tí thôi. Tuy là có một chút khác biệt nhưng mà vẫn có một cái gì đó nó tương đồng về văn hóa về người Việt Nam. Tôi đánh giá cao ý nghĩa của những chương trình giao lưu như thế này, tiếp tục phát triển tình hữu nghị truyền thống.
Mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước anh em Việt Nam và Lào nói chung, giúp thanh niên hai nước hiểu nhau hơn.
Tại chương trình, các bạn sinh viên có thể tham gia chơi các trò chơi dân gian tự do của dân tộc Lào.
Tham gia thi hỏi đáp về mối quan hệ giữa hai nước anh em Việt Lào.
Chương trình là cơ hội quảng bá những phong tục tập quán đặc trưng của đất nước Lào tại đất nước láng giềng Việt Nam.
Thúc đẩy thanh niên Việt Nam dành rất nhiều tình cảm cho đất nước và con người Lào và ngược lại.
Đây là một biểu hiện quan trọng cho thấy mối quan hệ gắn bó giữa hai dân tộc.
Thưa quý vị và các bạn, xác định vai trò của các già làng trưởng bản.
Người có uy tín hết sức quan trọng trong đời sống của đồng bào vùng cao.
Những năm qua, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La tích cực phát huy tiếng nói của già làng trong cộng đồng.
Và xem đó là kênh thông tin quan trọng để địa phương truyền tải những chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước đến với đồng bào.
Khi vai trò của các già làng được phát huy, tinh thần cố kết cộng đồng trong đồng bào dân tộc thiểu số thêm phần được thắt chặt.
Giúp nhau làm ăn phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo một cách bền vững.
Chiếc cầu treo dân sinh này là.
Huyết mạch giao thông của bản Hin Cáp, xã Mường Và. Sau nhiều năm sử dụng, cầu đã xuống cấp nghiêm trọng.
Đe dọa tính mạng của người dân, nhất là những cô giáo ngày ngày phải đi qua cầu để đến bản dạy học.
Trước tình trạng này, ông Lò Văn Linh là người uy tín đồng thời cũng là bí thư tri bộ đã thống nhất với ban quản lý bản.
Huy động thanh niên, đàn ông trong bản chặt gỗ sửa cầu. Chỉ sau một ngày, chiếc cầu đã được tu sửa chắc chắn trở.

Tôi đi qua cái cầu này mà chưa sửa, chúng tôi cũng thấy rất là sợ.
Bắc Ninh này, với lại các cô, các bác, các chú ở dân bản này đã sửa cầu xong, chúng tôi đi qua lại thì cũng yên tâm hơn.
Người có uy tín trong bản mà thực sự là người có uy tín phải đầu tàu gương mẫu.
Thứ nhất là đi đầu trong cái chủ trương chính sách Đảng, pháp luật của nhà nước.
Mà tuyên truyền bà con nhân dân thực hiện theo các chủ trương đường lối đó.
Thứ nhất là quản lý là bà con, rồi là thống nhất một số nội dung công việc của chi bộ.
Cùng với là giao việc cho chính quyền, các đoàn thể để thể hiện các công việc mình đã có trong nghị quyết của chi bộ.
Rồi đó là lấy sự ý kiến đồng tình của nội bộ cán bộ đảng viên.
Rồi là lấy sự thống nhất của bà con dân bản, làm công việc gì thì đi đến thành công mới được ạ.
Trên thực tế nhiều năm qua, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã trở thành nòng cốt trong các phong trào, cuộc vận động lớn của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời, tiếng nói của những già làng, trưởng bản, người có uy tín này.
Còn giữ vai trò quan trọng trong việc vận động nhân dân tham gia xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế, xã hội.
Thì huyện sẽ tiếp tục phát huy cái vai trò của những người có uy tín này.
Để mà tổ chức triển khai thực hiện, để mà tuyên truyền vận động bà con.
Thực hiện tốt cái chủ trương, các cái chủ trương của huyện.
Nhất là cái chủ trương phát triển kinh tế cũng như là xây dựng Đảng.
Cũng như là giữ vững an ninh quốc phòng ở trên địa bàn.
Giản dị, nhiệt huyết và đầy trách nhiệm, những già làng, người có uy tín ở khắp nơi trong huyện.
Đã và đang là tấm gương sáng, là điểm tựa tinh thần trong đồng bào các dân tộc thiểu số.
Họ như những cây đại thụ tỏa bóng mát trên những bản mường của tỉnh Sơn La.
Hiện nay không ít người quan niệm nghề nông là nghề.
Chân lấm tay bùn, khó nhọc và không mang lại hiệu quả kinh tế.
Tuy nhiên, trái ngược với quan điểm đó.
Vẫn có những người trẻ tìm đến nông nghiệp để khởi nghiệp.
Bởi niềm đam mê và nhận thấy tiềm năng phát triển của nó.
Rất nhiều mô hình khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp đã thành công.
Trong đó nhiều mô hình được thành lập nhờ các đoàn viên của các tổ chức cơ sở đoàn.
Điều này không chỉ giúp đoàn viên thanh niên có công ăn việc làm, tăng thu nhập.
Mà còn tạo đà cho phát triển kinh tế nông thôn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Sau khi tốt nghiệp đại học, sớm nhận thấy tiềm năng của vùng đất quê hương.
Có nhiều lợi thế để phát triển nông nghiệp.
Năm 2017, thanh niên Lường Đình Hùng đã sáng lập ra hợp tác xã nông nghiệp Thanh niên Như Cố.
Với mô hình trồng rau củ quả sạch trên công nghệ nhà lưới khép kín.
Đánh dấu cho sự phát triển của mô hình khởi nghiệp.
Dành cho thanh niên nông thôn.
Ngay trong năm đầu tiên trồng thử nghiệm, các sản phẩm rau củ quả ở đây.
Cho năng suất và chất lượng cao, đáp ứng thị trường tiêu thụ.
Thành lập hợp tác xã nông nghiệp thanh niên đó là cái mong muốn của mình.
Trong cái việc mà giải quyết việc làm cũng như là tạo mô hình sinh kế.
Cho các bạn đoàn viên thanh niên của xã nhà.
Chúng tôi đã tiến hành thực hiện cái việc mà sản phẩm trồng canh tác các sản phẩm an toàn.
Hướng đến người tiêu dùng là nhằm đến bảo vệ sức khỏe.
Để giải quyết được một phần nào đó những cái vấn nạn về thực phẩm bẩn hiện nay.
Rời quê hương Ninh Bình lên Bắc Kạn sinh sống và lập nghiệp.
Nhận thấy bà con địa phương có quỹ đất rộng, chỉ trồng cây, nuôi vài con lợn, con gà.
Hiệu quả kinh tế không cao.
Với sức trẻ và đam mê, chị Nhung mạnh dạn vay vốn, đầu tư chuồng trại chăn nuôi lợn.
theo phương pháp sinh học với đàn lợn lên đến gần 200 con.
Ứng dụng mô hình chăn nuôi và trồng trọt thực phẩm sạch khép kín.
Đến nay, mô hình này đã phát triển khá hiệu quả, mang lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình.
Thanh niên bây giờ thì đa số có xu hướng đi ra các thành phố để lập nghiệp và chọn những công việc nhàn hạ.
Nhưng mà mình nghĩ thì để mà với một cái môi trường tự nhiên như Bắc Kạn ban tặng.
Thì chúng ta không cần phải đi đâu xa mà chúng ta có thể lập nghiệp tại nơi mà mình sinh ra.
Những mô hình phát triển kinh tế do thanh niên làm chủ như thế này.
Đang có sức lan tỏa lớn, khơi dậy khát vọng khởi nghiệp.
Vươn lên phát triển kinh tế của đông đảo thanh niên vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Và các bạn được học tập, có được kiến thức, kỹ năng.
Cái này đang tạo cho cái lợi thế là các bạn dám nghĩ và dám làm.
Khi mà tổ chức triển khai thì các bạn vận dụng những cái kiến thức, kỹ năng rất tốt.
Để tổ chức thực hiện cái vấn đề khởi nghiệp.
Đến với Bắc Kạn hôm nay, có thể nhận thấy những miền quê đã thực sự thay da đổi thịt.
Những ngôi nhà được xây dựng ngày một cao hơn, minh chứng cho sự phát triển mạnh mẽ ở nơi đây.
Có được điều này là một phần sức trẻ của các thế hệ đoàn viên thanh niên nhiệt huyết.
Dám nghĩ, dám làm, luôn hướng về quê hương cách mạng.
Tiếp theo chương trình, Việt Nam cần đưa tự kỷ vào luật người khuyết tật.
Thành Điện Hải, chứng tích ngày đầu kháng chiến.
Thưa quý vị và các bạn, tự kỷ lâu nay vẫn luôn là nỗi đau đáu của cộng đồng.
Của các bậc cha mẹ có con em mắc phải hội chứng này.
Rối loạn tự kỷ là một rối loạn sinh học thần kinh phức tạp.
Ảnh hưởng đến giao tiếp, hành vi của con người.
Trẻ mắc tự kỷ sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc hòa nhập với cộng đồng.
Vì vậy, nhiều ý kiến cho rằng Việt Nam cần đưa tự kỷ vào luật khuyết tật.
Đây cũng là chủ đề chính tại hội thảo Tự kỷ trong ASEAN.
Xây dựng pháp luật và các chính sách phát hiện, can thiệp và chăm sóc người tự kỷ tại cộng đồng.
diễn ra vào ngày ba mươi một tháng ba tại hà nội

Kỷ là một dạng khuyết tật tồn tại suốt đời, vì thế chi phí can thiệp điều trị cho con không may bị tự kỷ là rất lớn.
Đặc biệt là trở thành gánh nặng cho các gia đình.
Thực tế tại nhiều quốc gia đã coi đây là một dạng khuyết tật, nhưng nước ta lại chưa công nhận điều này.
tự kỷ là một dạng khuyết tật tồn thương
Mình chuyển từ pháp lệnh người tàn tật sang luật người khuyết tật.
Thì tất nhiên là có những cái điều mà mình cũng chưa lường hết, những cái mà nó phát sinh gần đây.
Ví dụ như đối với trẻ tự kỷ thì gần đây thế giới rất là quan tâm.
Nói chung là mọi người cũng quan tâm, cũng tạo điều kiện cho trẻ được hòa nhập, trẻ cũng được can thiệp sớm. Nhưng mà chỉ có một cái là trong các cái loại dạng tật thì mình chưa xếp được, chỉ còn cái việc đấy.
Và tất nhiên là nó ảnh hưởng về chính sách nữa, tức là khi mà chưa được xếp dạng tật thì nhiều cái chính sách kéo theo nó còn bị hạn chế, tức là gia đình nhiều khi phải làm đơn, phải đi xin, phải đề xuất thì mới được hưởng đương, chứ không có là một cái điều đương nhiên đi theo luật.
Theo các chuyên gia, cách thức quy định của luật người khuyết tật Việt Nam tách bạch khuyết tật trí tuệ và khuyết tật tâm thần, chính điều này đã loại trừ chỗ đứng cho dạng khuyết tật tự kỷ.
Việc sửa đổi luật người khuyết tật theo hướng nhập khuyết tật trí tuệ và khuyết tật tâm thần thành khuyết tật thần kinh và bổ sung khuyết tật phát triển, thiết nghĩ là điều nên làm.
Thực hiện theo công văn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch ngày 27 tháng 2 năm 2018 về việc triển khai thực hiện công điện số 24.
Cdttg của Thủ tướng Chính phủ, trong đó yêu cầu các sở, đơn vị cần đẩy mạnh hướng dẫn tuyên truyền vận động nhân dân hạn chế đốt vàng mã, đồ mã tại các cơ sở thờ tự và lễ hội.
Theo đó, nhiều đơn vị trong cả nước đang ra sức kêu gọi người dân ý thức về vấn đề này.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang được xem là địa điểm du lịch tâm linh nổi tiếng.
Trong đó, riêng miếu bà Chúa Xứ núi Sam hàng năm đón khoảng 2 triệu lượt khách hành hương.
Trong đó vào các ngày lễ Tết đón khoảng 70 đến 80 ngàn lượt khách.
Tuy nhiên, do là nơi tìm về du lịch tâm linh nên việc đốt nhang đèn, vàng mã vẫn là thói quen của rất nhiều bà con khi đến viếng bà.
Mặt khác, do diện tích không gian miếu nhỏ, khách đông, nhang khói nhiều, đốt vàng mã nhiều, rất dễ dẫn đến vấn đề ngột ngạt, cháy nổ.
Đây là sự quan tâm, lo lắng của ban quản trị Miếu Bà, đặc biệt là đang trong mùa lễ hội Vía Bà.
Và qua đây thì chúng tôi cũng.
Mong muốn rằng du khách đến với lễ hội, đến với Miếu Bà thì chúng ta thực hiện cái nếp sống văn minh, văn hóa mới.
Thì mỗi người nên thắp một cây nhang và hạn chế là đốt vàng mã.
Và chúng tôi cũng kêu gọi bà con nhân dân ở phường Núi Sam cũng như là nhân dân Châu Đốc, chúng ta tổ chức là buôn bán thật là văn minh, thực hiện cái nếp sống văn minh.
Đừng có nói thách giá, rồi đừng có chèo kéo.
Cái thân thiện đối với du khách.
Tin chắc rằng là mùa lễ hội năm 2018 này thì du khách sẽ đến với Châu Đốc càng nhiều hơn nữa.
Đốt vàng mã là tập tục đã hình thành và lưu truyền từ lâu nên không thể loại bỏ một sớm một chiều.
Tuy nhiên người xưa cũng có câu lễ bạc lòng thành, ý nói cái tâm là quan trọng.
Tuy điều kiện mà ta phát tâm, thể hiện lòng thành, ắt sẽ sớm được ban phước lộc, phúc dày.
Thưa quý vị và các bạn, điểm nút cuối cùng của con đường xuyên Á dài gần 1.500 cây số đi qua các nước Myanmar, Thái Lan, Lào và Việt Nam, thuộc hành lang kinh tế Đông Tây, chính là hải cảng Tiên Sa, Đà Nẵng.
Ở chính những mét đất cuối cùng của đất liền tiếp giáp với Biển Đông ấy, có một gò đất hẹp nằm lọt giữa các công trình kiến trúc và mang cái tên gây chú ý, đồi Hải Cốt.
Đó là nghĩa trang của lính viễn chinh tử trận trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam lần đầu tiên.
Đồn Điện Hải được xây dựng năm 1813 dưới thời Gia Long, nơi cửa biển.
Đến năm 1828, dưới thời Minh Mạng thì được rời vào bên trong đất liền và thiết kế bằng gạch theo kiểu thành lũy quân sự thuộc hệ thống phòng thủ của triều đình, gọi là thành Điện Hải.
Di tích Thành Điện Hải là một trong những pháo đài cổ có vị trí quan trọng hàng đầu ở Việt Nam giai đoạn thế kỷ 19.
Năm 1988, thành Điện Hải đã được Bộ Văn hóa trước đây, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Tuy nhiên với nhiều nguyên do khác nhau, di tích này chưa được quan tâm bảo tồn, gìn giữ đúng mức, bị xâm hại suốt một thời gian dài.
Năm 2016, thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều phương án khôi phục, bảo tồn và tôn tạo di tích Thành Điện Hải nhằm phục dựng và phát huy giá trị của di tích văn hóa lịch sử này.
năm hai nghìn mười bảy thành phố đà nẵng đã triển khai nhiều phương án khôi phục bảo tồn và tôn tạo di tích văn hóa lịch sử này
Mà còn nhận được sự hưởng ứng của đông đảo những người yêu và muốn tìm hiểu về văn hóa Ấn Độ.
Ngày 30 tháng 3 tại American Club số 21 Hai Bà Trưng, Hiệp hội các doanh nghiệp thương mại Bỉ Luxembourg tại Việt Nam.
Belucham dưới sự hỗ trợ của Đại sứ quán Bỉ đã tổ chức lễ hội bia Bỉ lần thứ 5 tại Hà Nội.
Nét văn hóa bia Bỉ thể hiện ở sự đa dạng về chủng loại, với khoảng hơn 1.500 loại bia.
Có thể nói Vương quốc Bỉ đứng hàng đầu thế giới với thương hiệu về bia.
Ngày 30 tháng 11 năm 2016, UNESCO đã công bố thêm 9 di sản văn hóa phi vật thể được công nhận, trong đó có bia bỉ.
Trong hồ sơ của mình, Luxen nhấn mạnh bia chính là một nét văn hóa của các cộng đồng ở Bỉ nói riêng và Vương quốc Bỉ nói chung.
Bia gắn liền với cuộc sống hàng ngày và có mặt trong từng lễ hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Miền Trung là một điểm đến hứa hẹn những khám phá.
Về văn hóa sự kiện thiên nhiên và ẩm thực độc đáo của đất nước Việt Nam.
Một trong những nỗ lực nhằm phát triển tiềm năng du lịch ở các tỉnh miền Trung.
Trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam năm 2018.
Sở Du lịch Đà Nẵng phối hợp với Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Quảng Nam.
Đã tổ chức chương trình giới thiệu du lịch Đà Nẵng, Huế, Quảng Nam tại Hà Nội.
Hơn 10 năm triển khai hoạt động liên kết phát triển du lịch ba địa phương.
Cùng sự tham gia tích cực của các doanh nghiệp du lịch đã thu hút một lượng khách du lịch lớn đến với Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng và phát triển kinh tế xã hội.
Chương trình giới thiệu du lịch ba địa phương tại Hà Nội năm nay mở đầu cho chuỗi các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch ba địa phương.
Tại các thị trường nội địa và quốc tế trọng điểm như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nhật Bản, Thái Lan, Hồng Kông.
Để cung cấp đến du khách những thông tin du lịch về các sự kiện, lễ hội nổi bật, các sản phẩm dịch vụ du lịch mới.
Ngoài ra, các doanh nghiệp du lịch tham gia sự kiện cũng có cơ hội giới thiệu các chương trình kích cầu tour tuyến, phục vụ du khách trong và ngoài nước.
Sở Du lịch Đà Nẵng, Sở Du lịch Thừa Thiên Huế và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Quảng Nam.
Mong muốn thông qua hội chợ du lịch quốc tế và chương trình giới thiệu du lịch Đà Nẵng, Huế, Quảng Nam năm 2018 lần này.
Sẽ góp phần thúc đẩy hình ảnh du lịch ba địa phương đến với du khách trong và ngoài nước.
Trong phần tin quốc tế, Anh lục soát máy bay Aeroflot của Nga.
Tổng thống Mỹ đe dọa trì hoãn thực thi FTA với Hàn Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giao thông Nga yêu cầu một lời giải thích chính thức.
Từ phía Anh.
Về việc một máy bay chở khách thuộc hãng hàng không Aeroflot của Nga.
Mới đây bị lục soát ở sân bay Heathrow của Anh.
Theo Bộ Giao thông Nga thì việc các quan chức Anh từ chối cung cấp lý do lục soát là hành động bất thường.
Trong một tuyên bố, Bộ Giao thông Nga cho rằng nếu không có lời giải thích.
Phía Nga sẽ coi những hành động của Anh đối với máy bay của Nga là bất hợp pháp.
Và cũng bảo lưu quyền tiến hành hành động tương tự đối với các máy bay của Anh.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nga gọi đây là hành động khiêu khích.
Và việc lục soát này liên quan tới căng thẳng ngoại giao của London đối với Moscow.
Trong thời gian gần đây liên quan đến vụ việc cựu điệp viên Skripal và con gái bị đầu độc.
Trong một bài phát biểu mới đây tại bang Ohio, Tổng thống Mỹ Donald Trump bất ngờ thông báo.
Chính quyền của ông có thể trì hoãn việc thực thi thỏa thuận thương mại tự do sửa đổi.
Vừa đạt được với Hàn Quốc đến khi ông có được các kết quả mong muốn về vấn đề Triều Tiên.
Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh.
FTA Mỹ Hàn Quốc là một quân bài giá trị và ông muốn đảm bảo tất cả các bên đều được đối xử công bằng.
Tuần qua, Seoul và Washington đã đàm phán lại thành công FTA song phương.
Qua đó giúp mở rộng cửa để ô tô Mỹ xâm nhập thị trường Hàn Quốc.
Đổi lại, Hàn Quốc được miễn trừ thuế thép của Mỹ.
Hiện lãnh đạo Mỹ và Hàn Quốc đều chuẩn bị có các cuộc gặp thượng đỉnh riêng rẽ.
Với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vào tháng 4 và tháng 5 tới.
Sự xuất hiện liên tiếp của các siêu bão trong năm 2017 cho thấy thời tiết đang ngày càng khắc nghiệt.
Và thiên tai cũng đang dần trở nên nghiêm trọng hơn. Trước tình hình này, nhiều khu vực dễ bị tổn thương.
Trên thế giới đã tiến hành các nghiên cứu nhằm cảnh báo sớm cho người dân.
Chính quyền Nhật Bản vừa đưa ra cảnh báo 1/3 diện tích của Tokyo có thể bị nhấn chìm.
Trong nước lũ và gần 4 triệu người sẽ bị ảnh hưởng nếu một trận siêu bão đổ bộ vào thủ đô và gây sóng thần.
Theo báo cáo, 212 km vuông, tức khoảng 30% diện tích khu vực trung tâm thủ đô Tokyo có thể bị ngập.
Dưới 10 mét nước lũ nếu một trận siêu bão đổ vào đây. 3,95 triệu người, tức 25% cư dân của thành phố 13.
Triệu dân này có thể bị ảnh hưởng. Đặc biệt, khu vực gần sông Arakawa có thể trong tình trạng ngập.
Lụt triền miên một tuần nếu sóng lớn vượt qua các đê sông ở cảng Tokyo. Dựa trên báo cáo này.
Chính quyền thủ đô Tokyo đã lên phương án sơ tán dân, các biện pháp phòng ngừa và xem xét lại cách.
Thức đưa ra cảnh báo bão tới người dân địa phương. Riêng cơn bão Lan đổ bộ vào Nhật Bản năm ngoái đã.
Khiến 5 người thiệt mạng, hơn 130 người khác bị thương. Ước tính cơn bão gây thiệt hại khoảng 3,5.
Năm tỷ đô la Mỹ. Nhằm giúp phụ nữ nhận diện và phòng tránh nguy cơ bị lạm dụng và tấn công tình dục.
Từ năm 2019, một ứng dụng điện thoại thông minh mang tên MyPlan sẽ được giới thiệu tại một số nước châu Phi, nơi.
Có tới 40% phụ nữ từng là nạn nhân của tình trạng này.
Ứng dụng miễn phí này có tên MyPlan, là sản phẩm được trường Đại học Y khoa Johns Hopkins phát triển.
Và đã được thử nghiệm từ năm 2016 với 10.000 người sử dụng riêng tại Mỹ. Ngoài ra, ứng dụng này còn.
Có phiên bản dành cho Canada, Australia và New Zealand. Những kết quả tích cực trong thời gian.
Thử nghiệm đã làm nảy sinh ý tưởng đưa sản phẩm này sang châu Phi, nơi mà bạo lực tình dục phần lớn.
Là kết quả của tình trạng thiếu thông tin.
Và sẽ được giới thiệu trước tiên tại Kenya, Ghana và Somali. MyPlan sẽ đưa ra những câu hỏi trực tuyến.
Về lịch sử và tình trạng quan hệ của người phụ nữ với đối tác. Tiếp đó sẽ đưa ra những phương án lựa.
Chọn hay cách ứng xử đối phó phù hợp nhất cho từng trường hợp cụ thể. Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Ít nhất 30% phụ nữ trên toàn thế giới đã từng bị đối tác lạm dụng. Phần lớn các nạn nhân đều.
Giữ kín việc này trong nhiều năm vì sợ hãi. Và đây cũng là lý do mà thủ phạm của
28% vụ giết phụ nữ chính là bạn tình hay chồng của nạn nhân.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn.
Quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.